những người này xuất thân từ đơn vị cận vệ của tổng thống tự nhận là hội đồng quốc gia vì dân chủ